Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra một cách mạnh mẽ và tác động đến mọi vấn đề trong đời sống kinh tế và xã hội.
Ngành công nghệ thông tin truyền thông cũng không nằm ngoài xu thế chung đó.
Vì vậy, diễn đàn cấp cao Công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam 2017 chính thức khai mạc vào sáng nay tại Hà Nội.
Với chủ đề Việt Nam chuyển đổi số trong cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tới dự và phát biểu trong phiên khai mạc sáng nay có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Phát biểu chỉ đạo tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu phải xây dựng hạ tầng công nghệ thông tin hoàn chỉnh.
Đi trước một bước so với nhu cầu phát triển, đặc biệt là hạ tầng băng thông rộng 4G tiến tới 5G. Đẩy mạnh thuê ngoài dịch vụ công nghệ thông tin.
Các cơ quan nhà nước phải mạnh dạn hơn nữa trong việc thúc đẩy mạnh mẽ ứng dụng và thuê dịch vụ công nghệ thông tin.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh các bộ, ngành, hiệp hội, doanh nghiệp.
Phải nghiêm túc rà soát và thực hiện 6 nhiệm vụ Thủ tướng Chính phủ đã giao trong Việt Nam ICT Summit 2016 năm trước.
Tại diễn đàn, đại diện của Vinasa đã trình bày báo cáo sơ bộ của tổ chức sau khi thực hiện khảo sát trên 300 đơn vị liên quan tới cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Qua đó thấy được những thế mạnh của Việt Nam, điển hình là nguồn nhân lực khi có tới 77,7% đơn vị đánh giá đây là điểm mấu chốt cần khai thác để chiếm lấy ưu thế.
Diễn đàn Việt Nam ICT Summit 2017 còn thảo luận sâu vào 4 chuyên đề chính, gồm nhận thức về Việt Nam 4.0, bàn về việc xây dựng chiến lược số để Việt Nam tiếp cận công nghệ cách mạng 4.0 và điều kiện thiết yếu để hiện thực hóa chiến lược.
Thế mạnh kinh tế số Việt Nam, công nghiệp số, nông nghiệp thông minh, du lịch thông minh, thành phố thông minh, Smart City và nhân lực số đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Với sự tham gia của các diễn giả là các chuyên gia đầu ngành kinh tế.